Ủy ban điều tra khu vực tỉnh Moscow của Nga cho biết một nhân viên bảo vệ đã thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn xảy ra ở trung tâm thương mại Mega Khimki nằm ở phía tây bắc thủ đô Moscow ngày hôm nay.
Nguyên nhân gây cháy là do vi phạm các quy tắc an toàn khi tiến hành công việc hàn điện.
Trước đó, ba phương tiện chữa cháy và hàng chục cứu hỏa đã được huy động đến hiện trường vụ việc.
Toàn bộ tòa nhà của trung tâm thương mại trên đã chìm trong biển lửa, diện tích đám cháy lên đến 18.000 m hai.
Một khu vực diện tích khoảng 5.000 m hai đã bị đổ sập.
Mức độ nguy hiểm của vụ hỏa hoạn được đánh giá là ở cấp độ 3 trên thang gồm 5 cấp độ.
Linh cứu hỏa đã có mặt tại hiện trường chỉ 4 phút sau khi nhận được tin báo cháy.
Tuy nhiên, phải mất tới khoảng 3 giờ 40 phút đám.